Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết, các chủ nhà nổi, vó bè hoạt động trong thắng cảnh quốc gia Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt dựng trái phép trước đó sẽ bị buộc tự tháo dỡ di rời trước ngày 30 tháng 11.
Theo đó, các đơn vị liên quan đã ký biên bản với chủ sở hữu yêu cầu tự tháo dỡ di rời các bè nổi, vó bè, thuyền đánh bắt cá ra khỏi thắng cảnh Hồ Tuyền Lâm.
Việc tháo dỡ di rời nói trên phải hoàn thành trước ngày 30 tháng 11. Sau thời điểm này, nếu các chủ sở hữu không tự thực hiện sẽ bị các cơ quan chức năng cưỡng chế giải tỏa theo quy định.
Được biết, trong khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm hiện có 23 bè nổi, 2 chòi nổi, 4 vó bè của các tổ chức cá nhân đang hoạt động nhưng chưa được cấp phép, ảnh hưởng đến công tác khai thác, quản lý, vận hành hồ, không phù hợp quy hoạch mỹ quan của khu du lịch.